Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Quảng Nam phối hợp với Hội Nông dân tỉnh.
Và Hiệp hội Doanh nghiệp tỉnh Quảng Nam đã đến thăm, tặng quà động viên các cán bộ chiến sĩ biên phòng.
Đang làm nhiệm vụ tại các điểm chốt chặn phòng chống dịch COVID-19 dọc tuyến biên giới Việt Lào.
Đoàn công tác đã đến thăm và tặng quà cán bộ chiến sĩ tại các đồn biên phòng cửa khẩu Nam Giang.
Đồn biên phòng La Ê, đồn biên phòng Đắc Bring thuộc huyện Nam Giang, tỉnh Quảng Nam.
Trao tặng hàng trăm kg thịt cùng nhiều nhu yếu phẩm với tổng kinh phí hơn 50 triệu đồng.
Do Hiệp hội Doanh nghiệp tỉnh và các nhà hảo tâm đóng góp.
Những món quà này rất thiết thực cho các cán bộ chiến sĩ bộ đội biên phòng.
Đang thực hiện nhiệm vụ phòng chống dịch ở vùng biên giới.
Hiện tại khu vực biên giới huyện Nam Giang, Bộ đội Biên phòng tỉnh Quảng Nam.
Đang triển khai 11 chốt cố định với tổng quân số hơn 70 đồng chí được bố trí trực 24 trên 24 giờ.